Đã nhiều năm nay, hàng trăm hộ dân ở làng Đắc Sút, xã Đắc Rông, huyện Đắc Rây, tỉnh Con Tum.
Luôn sống trong tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng vì hàng ngày phải hít phải mùi hôi thối.
Từ nhà máy sắn của công ty Phương Hoa đóng chân trên địa bàn.
Đáng nói hơn là ngay cả nguồn nước từ các giếng của người dân cũng bị ô nhiễm nặng bởi chất thải của nhà máy này.
Đây là hồ chứa chất thải từ nhà máy sắn Phương Hoa chưa qua xử lý nhưng lại đưa thẳng ra môi trường bên ngoài nhà máy.
Có sức chứa khoảng gần 1.500 mét khối, hồ chứa chất thải này gần như đã được lấp đầy và nằm ngay giữa khu dân cư đông đúc.
Theo người dân làng Đắc Sút cho biết, từ khi xuất hiện hồ chứa chất thải này, hàng chục giếng nước của người dân trong làng có dấu hiệu bị ô nhiễm.
Nước có mùi hôi thối, có màng váng nổi trên bề mặt, sủi bọt, khi bơm lên để vài chục phút thì nước chuyển sang màu vàng.
Đâu có tắm nữa đâu. Mấy bữa thì lần đầu tiên nó bị thì giặt giũ được, nhưng mà giặt thì khi phơi quần áo mặc thì nó ngứa người.
Mùi khói thì nói chung là rất là khó chịu.
Mà thậm chí là nếu chung là gần nhà máy đây là mấy con nhỏ hay la là mùi khó chịu đau đầu lắm.
Mà chỉ là người các hộ về ban đêm á, ở gần nhà máy là rất là tiếng nghe máy ồn ào.
Là dẫn đến người dân không ngủ được vì ban đêm trước ngày, thậm chí hại đến người dân, sức khỏe người dân.
Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Kon Tum đã lấy mẫu nước tại 9 giếng của người dân làng Đắc Sút.
Để kiểm nghiệm thì tất cả các mẫu nước tại 9 giếng này đều không đạt chuẩn về chất lượng nước sinh hoạt.
Chất thải từ nhà máy mì Phương Hoa đã và đang làm đảo lộn cuộc sống của hàng chục hộ dân từ nhiều năm nay.
Nhưng cho đến nay, chính quyền và các ngành chức năng liên quan của tỉnh Con Tum vẫn chưa có biện pháp xử lý cụ thể.
Đối với nhà máy mà sa thải cái bã mì á, thì việc này là chính quyền địa phương đã biết.
Chất thải mà không được theo quy chuẩn thì nó rất là.
Mùi hôi thối. Thứ hai nữa là một số cái giếng đó nó bị ô nhiễm, làm cho cuộc sống của bà con nó không sống bình thường.
Bây giờ là kể cả ngủ trong nhà thì cũng nghe mùi rồi tiếng ồn.
Tiếng ồn chỉ là một phần thôi, nhưng mà nhất là ô nhiễm về nguồn nước sinh hoạt với mùi hôi thối.
Nhà máy mì Phương Hoa có công suất là 25 tấn bột mì một ngày, đưa vào sản xuất từ năm 2000.
Từ khi nhà máy này đi vào sản xuất.
Hàng trăm hộ dân ở hai xã là Đắc Krông của huyện Đắc Lây và xã Đắc Giang của huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum luôn phải sống trong tình trạng không khí bị ô nhiễm.
Mặc dù người dân đã nhiều lần viết đơn kiến nghị, nêu ý kiến tại các cuộc tiếp xúc cử tri các cấp, nhưng tình trạng ô nhiễm vẫn không được khắc phục.
Đề nghị các cơ quan chức năng của tỉnh Kon Tum có biện pháp xử lý dứt điểm tình trạng gây ô nhiễm của nhà máy này, trả lại môi trường trong lành cho người dân.